Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị có liên quan tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh lở mồm long móng tại huyện Đầm Dơi, nơi xảy ra một ổ dịch lở mồm long móng trong thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Đầm Dơi chỉ đạo các đơn vị trực thuộc có liên quan phối hợp chặt chẽ với Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh.
Khẩn trương tiêu độc, khử trùng tại hộ ông Lâm Văn Mến, ấp Tân Điền A, xã Thanh Tùng, nơi đã có heo mắc bệnh lở mồm long móng và các khu vực lân cận theo đúng quy định.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các cơ quan thông tin đại chúng, Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố Cà Mau tăng cường thông tin, tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống bệnh lở mồm long móng trên heo nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại trong chăn nuôi.
Ngoài ra, tiến hành ra soát, tổ chức tiêu độc khử trùng tại các ổ dịch bệnh cũ, tăng cường kiểm tra giám sát địa bàn, kịp thời phát hiện đàn heo bị bệnh để có biện pháp xử lý kịp thời.